tuy thông thoáng nhưng không phải ai cũng có ý thức chấp hành hiệu lệnh của lực lượng chức năng

Và đã xuất hiện hành vi chống đối, thậm chí là thông chốt gây nguy hiểm cho lực lượng đang thi hành nhiệm vụ. Những cái trường hợp đó thì là nếu như mà anh em mà lực lượng chức năng mà không dừng được luôn thì cũng sẽ có cái biện pháp là gửi cái thông báo xử phạt về cho chủ xe, là sẽ mời chủ xe lên.
Cửa ngõ thông thoáng, song tại các tuyến đường vành đai, tình trạng ùn ứ kéo dài đã xảy ra.
Dự báo vào tối muộn hôm nay, các phương tiện tiếp tục đổ dồn về thủ đô.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, tình trạng ùn tắc nghiêm trọng khó có thể xảy ra như ngày hôm qua.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin Nhịp sống 24/7. Công an tỉnh Bạc Liêu đang điều tra vụ việc hai người vô ý để cho tôn.

Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ 18 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc, thu giữ hơn 210 triệu đồng tiền tang vật.
Các đối tượng tham gia đánh bạc gồm 10 nữ 8 nam do nhóm đối tượng Phan Văn Lân 53 tuổi quê tỉnh Cà Mau.
Trần Thanh Hôn, 64 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu, Châu Văn Sâu, 31 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp, đứng ra tổ chức.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 2 tháng 5, khi các đối tượng đang say sưa sát phạt tại phòng số 15 nhà nghỉ SM.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp công an phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát bất ngờ đột kích triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang Lân, Hôn và Sâu và 15 đối tượng khác đang say sưa đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Dưới hình thức bài binh Ấn Độ, thu giữ số tiền gần 210 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết đây là nhóm đối tượng tổ chức hoạt động đánh bạc lưu động và thường xuyên thay đổi địa điểm nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi trộm cắp dầu của các tàu hàng trên sông.
Tổ công tác trạm cảnh sát đường thủy Rạch Cát, phòng cảnh sát đường thủy công an tp Hcm nhận tin báo về các đối tượng hoạt động nghi vấn trộm cắp tài sản trên sông Chợ Đệm, quận 8.
Tiếp cận hiện trường, công an phát hiện ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn đi trên một xuồng máy đang chở nhiều can nhựa.
Khi tổ công tác áp sát phương tiện để kiểm tra hành chính thì bất ngờ các đối tượng nhảy xuống sông.
Một đối tượng sau đó bị khống chế.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Tha, sinh năm 1995, quê An Giang khai nhận do thiếu tiền nên Tha rủ đồng bọn đi trộm dầu từ các tàu hàng.
Khi cả bọn vừa trộn thành công khoảng 800 lít dầu đeo và đang đi trên đường tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng để người dân trở lại thành phố Hồ Chí Minh lao động và học tập sau 4 ngày nghỉ lễ.
Theo như thường lệ hàng năm, thì đây là thời điểm có nhiều phương tiện từ các tỉnh thành đổ dồn về thành phố Hồ Chí Minh dẫn đến ùn ứ giao thông.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Trạm thu phí Long Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là trạm thu phí cuối cùng của tuyến cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây theo hướng từ Đồng Nai về thành phố.
Mặc dù là tuyến tập trung phương tiện từ các khu du lịch Bà Rịa Vũng Tàu, Phan Thiết, Đà Lạt và Nha Trang, thế nhưng chiều nay đã không xảy ra kẹt xe.
Theo ghi nhận, Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VC đã bố trí 11 trên 14 trạm soát vé cho chiều vào, trong khi chỉ có 3 trên 14 chiều ra.
Giải pháp này giúp cùng lúc kiểm soát và thông xe được nhiều phương tiện, từ đó duy trì lưu thông và tránh được ùn tắc tại trạm.
Để giải quyết các tình trạng lưu lượng phương tiện tăng thì chúng tôi có phối hợp với trực tiếp với lực lượng cảnh sát giao thông để điều tiết phương tiện từ xa và xử lý các sự cố kịp thời.
Và tại các trạm thu phí thì chúng tôi theo cái hướng lưu thông, tùy theo từng hướng lưu thông chúng tôi sẽ mở thêm các cái làn ngược chiều tại trạm thu phí để giải quyết ùn tắc tại trạm thu phí.
Còn nếu ùn tắc kéo dài thì chúng tôi sẽ xả trạm theo yêu cầu của các lực lượng chức năng của Cục Quản lý Đường bộ 4 cũng như là của lực lượng cảnh sát giao thông.
Về phía cơ quan chức năng, lực lượng cảnh sát giao thông đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ số 6, Cục Cảnh sát giao thông.
Đã có kế hoạch thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông trước, trong và sau lễ.
Cụ thể, đơn vị đã phối hợp với công ty VC và các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai.
Bố trí phân luồng điều tiết tại ba điểm trạm thu phí là Dầu Giây, trạm quốc lộ 51 Long Thành và trạm Long Phước.
Song song đó liên tục cập nhật thông tin, chỉ đạo điều tiết từ xa qua hệ thống Zalo.
Trong thời gian lễ vừa rồi thì chúng tôi đã yêu cầu ở Bách E là đơn vị đang quản lý tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí
Long Thành Dầu Giây xả trạm hai lần vào sáng ngày 29 tháng 4 năm 2022 và buổi chiều ngày mùng 2 tháng 5 năm.
Qua theo dõi của chúng tôi trong ngày hôm nay là cái ngày cuối cùng người dân được nghỉ lễ quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Theo dõi và khi mà có sự ùn ứ trên 1.000 mét trước trạm thì chúng tôi sẽ yêu cầu Bách E xả trạm theo quy định.
Theo đại diện của VC.
Lưu lượng cao nhất của kỳ nghỉ.
Lễ này qua trạm thu phí Long Phước là vào ngày 29 tháng 4.
Riêng ngày 2 tháng 5, thống kê có gần 135.000 lượt phương tiện qua trạm này.
Trong đó chiều về đạt hơn 83 lượt và phải xả trạm trong khoảng 30 phút vào lúc 14 giờ.
Tính đến hơn 17 giờ chiều nay chưa phải xả trạm.
Tại tuyến quốc lộ 1 ở cơ ngõ phía Tây, lưu lượng phương tiện các loại đổ về thành phố rất đông, di chuyển chậm nhưng không xảy ra ùn tắc.
Do tâm lý lo ngại xảy ra ủng tắc, nhiều người đã chủ động quay trở lại thành phố từ chiều hôm qua nên số lượng đã giảm đi đáng kể.
Tuy nhiên, trên tuyến cao tốc Trung Lương - Thành phố Hồ Chí Minh đang xảy ra ùn ứ tại trạm thu phí Chợ Đệm, huyện Bình Chánh.
Thời gian qua, tình hình trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Để phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn thành phố Long Khánh.
Dù mới 31 tuổi, nhưng Lương Công Duy, trú tại xã Xuân Tuy, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Mới đây, đối tượng này tiếp tục bị công an thành phố Long Khánh khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, biết tiệm điện thoại Phú Apple ở khu phố Cẩm Tân, phường Xuân Tân không có người trông coi nên Duy đột nhập vào bên trong trộm lấy 16 điện thoại di động các loại.
Một chiếc laptop và thẻ cào điện thoại trị giá 2 triệu đồng, tổng giá trị tài sản trên 70 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được, Duy đã bán cho các đối tượng khác để lấy tiền chơi game bắn cá.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh xác định Duy là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ Duy khi đang lẫn trốn ở thành phố Biên Hòa, thu hồi tài sản trả cho bị hại.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn rồi Covid vừa qua nên tôi không có tiền nên mới đã chuẩn bị một số dụng cụ như dây và kéo để đi trộm cắp tài sản để chi tiêu dùng cá nhân.
Ngang qua tiệm thoại ngay phường Xuân Tân, thấy tiệm thoại không có người trông coi, rồi trèo lên mái nhà.
rồi tôi cắt tôi đột nhập
Tôi đột nhập xuống lấy nhiều tài sản có giá trị như điện thoại và vàng.
Xong đó tôi neo trở ra rồi về tiền Hữu Hòa tôi bán.
Và sau đó bị cơ quan công an thành phố Long Khánh bắt.
Trộm cắp tài sản là một trong những loại tội phạm nổi lên thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Theo báo cáo của Công an thành phố Long Khánh, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn xảy ra 12 vụ phạm pháp hình sự.
Thì trộm cắp tài sản xảy ra 5 vụ, tài sản thiệt hại trên 350 triệu đồng, chiếm 41,6%.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Long Khánh đã chủ động xây dựng kế hoạch theo từng chuyên đề đến các đội nghiệp vụ.
Công an các phường xã nhằm tập trung rà soát các tuyến địa bàn và loại đối tượng phức tạp.
Kịp thời phát hiện những vấn đề mới nảy sinh.
Của đội cảnh sát hình sự đối với người dân thì một là nâng cao tinh thần.
Cảnh giác trong việc quản lý, bảo vệ tài sản của mình, lắp đặt các hệ thống phương tiện kỹ thuật như camera để giám sát.
Tự bảo vệ tài sản của mình.
Bên cạnh đấy, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp đội phong trào công an các xã phường tuyên truyền.
Đến các phương thức hoạt động của tội phạm để cho người dân nâng cao cảnh giác, phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Tăng cường chỉ đạo lực lượng trinh sát gọi hỏi răn đe các đối tượng có tiền án tiền sự.
Biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội liên quan đến tội phạm trộm cắp để lập hồ sơ quản lý.
Tham mưu cho ban lãnh đạo thành phố trong công tác tuần tra vũ trang, tuần tra hóa trang mật phục.
Để phát hiện bắt giữ các đối tượng có biểu hiện nghi vấn đến hoạt động tội phạm trộm cắp.
Tội phạm cướp giật trên địa bàn thành phố. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố phối hợp với.
Viện Kiểm sát, Tòa án nhân thành phố đưa các vụ án trộm cắp tài sản ra xét xử điểm để nhằm mục.
Răn đe các đối tượng có ý định hoạt động phạm tội và nâng cao ý thức phòng ngừa cho người dân.
Trước hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản, lực lượng công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã triển khai các biện pháp phòng ngừa, tuần tra kiểm tra, quản lý chặt địa bàn nhằm kịp thời phát hiện.
Đấu tranh với các đối tượng, nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tham gia tích cực vào các phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau 3 tuần liên tiếp không có ca tử vong do Covid-19, sáng nay ngày 3 tháng 5.
Sở Y tế tp hcm cho biết dịch bệnh covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đã được kiểm soát, chỉ có 4 phường xã có dịch ở cấp độ 2, còn lại là ở cấp độ 1.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện hầu hết người dân đã tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời, trong hơn 3 tuần liên tiếp, thành phố không có ca tử vong do Covid-19.
Do vậy, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm đã tổ chức lại hệ thống thu dung.
Điều trị covid mười chín trong giai đoạn hiện nay, dự kiến sẽ tạm ngưng hoạt động các trạm y tế lưu động.
Các bệnh viện giã chiến tuyến huyện sẽ được trả lại công năng ban đầu.
Tuy nhiên, phải có kế hoạch sẵn sàng mở lại bệnh viện giã chiến trong trường hợp F tăng cao trở lại.
Các bệnh viện trên địa bàn tp hcm phải thực hiện đồng thời hai chức năng.
Vừa khám chữa bệnh thông thường, vừa thành lập khoa, đơn vị điều trị covid mười chín.
Các bệnh viện trung ương đóng trên địa bàn sẽ là các bệnh viện tuyến cuối về điều trị covid mười chín.
Đồng thời giải thể các bệnh viện dã chiến của thành phố đã tạm ngưng hoạt động trước đó.